Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân và Lê Hương Giang.
Hai án chung thân cho Nguyễn Bá Thành, Nguyễn Thu Huyền.
Án tù 16 năm cho Hoàng Anh Ngọc, hay còn gọi là Hot Girl Ngọc Miu.
Người tình của ông trùm ma túy Văn Kính Dương.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, được đánh giá là cực kỳ ly kỳ hơn cả một bộ phim.
Cơ quan điều tra đã thu giữ gần 200 kg ma túy tinh chất.
Tương đương với số tiền gần 300 tỷ đồng.
Ba tấn hóa chất là tiền chất dùng trong sản xuất ma túy tại 13 xưởng sản xuất.
Tổng kết hóa chất, thu giữ 4 tỷ đồng tiền mặt.
Kê biên 3 căn nhà, đất rẫy trị giá gần 20 tỷ đồng.
Cùng nhiều máy móc thiết bị và dụng cụ liên quan đến quá trình sản xuất ma túy.
Để phá được vụ án này có những câu chuyện ly kỳ mà bây giờ các điều tra viên mới có thể kể lại.
Vào khoảng đầu tháng 5 năm 2016, khoa công tác trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Bình Thạnh phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện.
Hoạt động mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn quận.
Áp dụng các.
pháp nghiệp vụ đối với những đối tượng này các trinh sát nhận thấy có nguồn thuốc lắc rất rẻ hơn so với thị trường lúc bấy giờ thẩm lậu và địa bản quận

pháp nghiệp vụ đối với những đối tượng này các trinh sát nhận thấy có nguồn thuốc lắc rất rẻ hơn so với thị trường lúc bấy giờ thẩm lậu và địa bản quận
Sau khi trốn trại, hắn đổi tên của mình thành Trần Ngọc Hiếu và tiếp tục trở lại con đường phạm tội.
Từ đây mọi hoạt động về sau của hắn cho đến khi bị bắt trong đường dây sản xuất.
Mua bán trái phép chất ma túy được sử dụng bằng cái tên giả này.
Vợ thì đi nước ngoài, rồi cũng ly hôn.
Và hai bị bắt á, là trong cái vụ án mà cùng với Dương này nè, Dương bị truy nã.
Vợ hai thì bị coi như là bắt đi tù, đang đi thi hành án ở trại giam Thái Nguyên.
Và sau đó thì trong quá trình vào thành phố Hồ Chí Minh thay tên, thay lai lịch.
Đổi tên thành Trần Ngọc Hiếu thì lại cặp với Ngọc Miêu.
Có một đứa con và cái cô này được Dương chu cấp, biết Dương có hoạt động.
Mua bán nhưng mà không dám tố cáo vì.
Mặc dù đã bị lột mặt nạ và xác định vai trò chủ mưu cầm đầu.
Nhưng tại cơ quan điều tra, Dương hoàn toàn không khai gì về đồng bọn.
Để Dương thừa nhận toàn bộ hành vi của mình, điều tra viên phải mất 6 tháng.
Áp dụng linh hoạt mềm dẻo các biện pháp điều tra để đối tượng tâm phục khẩu phục. Điều tra viên cũng phải mất.
Mà trong vòng 6 tháng đó thì 4 tháng là không làm gì hết.
Vô nói chuyện, tâm sự. Cơ quan điều tra vẫn trọng chứng hơn trọng cung.
Đối tượng không khai thì coi như là mình cũng coi như là sử dụng chứng cứ để xử lý.
Nhưng mà sau đến khi mà hết vấn đề là chối cãi rồi thì là bắt đầu tâm sự, là khai nhận hết toàn bộ.
Nhưng mà đối với đồng bọn.
Thì coi như là vẫn giấu.
Tất cả mọi cái ôm về mình hết, tự khai nhận về mình hết.
Từ lời khai của Văn Kính Dương kết hợp với các chứng cứ tài liệu thu được.
Cơ quan điều tra đã làm rõ quá trình điều hành đường dây sản xuất ma túy.
Đặc biệt lớn đầu tiên xuất hiện ở Việt Nam.
Sau khi bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh, thay tên đổi họ, Văn Kính Dương trở lại con đường phạm tội.
Trong một lần đi vũ trường tại Campuchia.
Dương gặp người đàn ông tên là Tom không rõ lai lịch.
Dương được người này cung cấp nguyên liệu, công thức để sản xuất ma túy.
Cả hai thỏa thuận sản xuất ma túy thành phẩm ăn chia theo tỷ lệ.
Tom 7 phần, Dương 3 phần.
Dương Khuê, Nguyễn Đức Kỳ Nam và 6 đồng phạm trực tiếp nghiên cứu, sản xuất và mang hàng đi tiêu thụ.
Ông trùm này thuê biệt thự tại khu dân cư Trung Sơn, Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh để sản xuất.
Do cần địa điểm riêng biệt để thử nghiệm, hắn ta chỉ đạo đàn em tìm thuê thêm căn biệt thự tại đường số 3.
Khu nhà ở Rạch Bà Tánh, Bình Chánh cho Nam sản xuất ma túy.
Dương này nó đặc biệt là nó không tuyển người ngoài.
Nếu mà có người ngoài thì là cũng đã là rất là.
Cũng là anh con cô con cậu gì với Văn Kính Dương.
Mẹ của Phạm Bá Quân lại là có mối tình cảm với bố của Văn Kính Dương.
Nguyễn Bá Thành, người vận chuyển hóa chất từ Hà Nội vào cho Dương sản xuất.
Cũng là gia đình, trong gia đình con chú con bác.
Nguyễn Thị Thu Hiền thì cũng là em ở ngoài xã hội nhưng mà rất là thân tín.
Rồi Lê Văn Mang là đối tượng là lái xe.
Là lái xe cho Dương.
Tất cả là hầu như là gọi là trong gia đình hết.
Lần đầu tiên tại căn biệt thự ở khu Trung Sơn.
Nhóm của Văn Kính Dương sản xuất được 4 kg ma túy.
Mang đi tiêu thụ nhưng bị trả lại do không đạt chất lượng.
Để tránh bị phát hiện, Dương liên tục thay đổi địa điểm sản xuất.
Khi thì ở một biệt thự thuộc phường Tân Phong, quận 7.
Lúc lại ở căn nhà xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Lần này chúng bào chế được 40 kg bột.
Methanol, 40 kg bột methanol.

Số còn lại Dương trộn với bột và ma túy sản xuất trước đó.
Thành 48 kg thuốc lắc dạng viên nén.
Một phần ma túy này, Dương thuê người đem bán tại Hải Phòng.
Đến tháng 3 năm 2017, Dương thuê người chở dụng cụ để hóa chất.
Sản xuất ma túy từ Nha Trang về nhà của Nguyễn Đức Việt Nam.
Tại xã Trà Cổ, huyện Tân Phú, Đồng Nai.
lần này chúng thu được tám mươi kg bột nguyên chất
Kg bột nguyên chất.
Sau khi chia cho Tom phần còn lại.
Dương chỉ đạo đàn em trộn bột tự nhập thành 288.000 viên thuốc lắc.
Kg tất cả.
Dương mang về chỗ ở trên đường Nguyễn Du cất giấu.
Nguyễn Đức Kỳ Nam là cái vai trò là.
Ngồi nhận được thông tin từ nước ngoài về.
Cái đối tượng từ nước ngoài về hướng dẫn.
Làm ra cái dụng cụ.
Làm ra dụng cụ để sản xuất ma túy.
Rồi là người coi như là lấy mà các hóa chất.
Làm theo hướng dẫn của cái đối tượng ở bên nước ngoài.
Hướng dẫn về. Đối tượng này sử dụng cái số là số điện thoại là ở nước ngoài, số điện thoại Campuchia.
Nên coi như là mọi cái về các số điện thoại thì không thể xác minh được.
Trong thời gian bị truy nã, Văn Kính Dương sống như vợ chồng với Vũ Hoàng Anh Ngọc.
Tức là hot girl Ngọc Miu.
Ngọc không tham gia vào đường dây sản xuất tiêu thụ ma túy.
Nhưng chỗ ở của người đẹp là nơi cất giấu hàng của Dương.
Ngọc bị cáo buộc đã trực tiếp giúp Dương và đồng bọn cất giấu 3.500 viên ma túy.
Kết thúc vụ án, dù Văn Kính Dương nhận hết tội về mình.
Nhưng những điều đó không thể giúp cả người tình lẫn người thân của hắn.
Thoát khỏi sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.
Kính thưa quý vị khán giả.
Vụ án Văn Kính Dương đã để lại nhiều bài học đắt giá cho những kẻ làm ăn phi pháp.
Việc bắt giữ tên tội phạm trốn trại Văn Kính Dương đã thể hiện một đạo lý.
Rằng lưới trời lồng lộng, tuy thưa mà khó lọt.
Tội phạm dù có tinh vi và lọc lõi đến đâu.
Thì cuối cùng cũng phải chịu sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.
Bi kịch cuộc đời của Dương và Ngọc đều xuất phát từ câu chuyện tình tiền.
Và việc lựa chọn lối sống hưởng thụ của những kẻ lười lao động.
Đến đây, chương trình hồ sơ vụ án kỳ này cũng xin được khép lại.